Đúng quy định. Ubnd tp cũng yêu cầu các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố thực hiện dịch vụ xét nghiệm covid mười chín phải công khai giá dịch vụ xét nghiệm.
Trường hợp các cơ sở y tế vi phạm quy định về giá dịch vụ xét nghiệm phải được phát hiện, xử lý nghiêm theo quy định.
Kiểm tra giám sát việc thực hiện công khai minh bạch giá các trang thiết bị, sinh phẩm, vật tư y tế, giá các dịch vụ xét nghiệm, test kit xét nghiệm.
Kịp thời cập nhật liên tục, tránh tình trạng nâng giá của các đơn vị cá nhân, đảm bảo đúng quy định.
Ubnd tp cũng yêu cầu xử lý nghiêm đối với các tiêu cực trong tiêm phòng vaccine như cơ chế xin cho, quà tặng, bồi dưỡng để được tiêm nhanh.
Hoặc lựa chọn vaccine theo nhu cầu gây bức xúc cho nhân dân.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành kế hoạch tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào, cán bộ, chiến sĩ hy sinh và tử vong do dịch COVID-19.
Chương trình được tổ chức vào lúc 20 giờ ngày 19 tháng 11 và được phát sóng trực tiếp trên kênh VTV1 Đài Truyền hình Việt Nam.
Tại đây, một số hình ảnh, phóng sự về.
Công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 sẽ được trình chiếu.
Sau đó là phát biểu của đại diện lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đến 20 h 30 phút, nghi thức tưởng niệm đồng bào và cán bộ, chiến sĩ hy sinh tử vong sẽ diễn ra.
Chương trình thể hiện sự chia sẻ, động viên của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hà Nội trước những mất mát, đau thương của các gia đình, người thân, tiếp tục động viên tinh thần các lực lượng tuyến đầu.
Và nâng cao ý thức trách nhiệm của nhân dân trong phòng chống dịch covid mười chín.
Điểm cầu thành phố Hà Nội được tổ chức tại sân khấu đa năng, công viên Thống Nhất, quận Hai Bà Trưng.
Thành phần tham dự lễ tưởng niệm dự kiến khoảng 300 đại biểu, gồm lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Về công tác phòng chống dịch, đại biểu đến dự phải đảm bảo đã tiêm đủ liều vaccine ngừa covid mười chín đủ 14 ngày.
Có giấy xét nghiệm sars cov hai âm tính trong vòng 72 giờ.
Sở Y tế Hà Nội bố trí xét nghiệm miễn phí cho đại biểu từ 13 h 30 đến 17 h 30 phút ngày 18 tháng 11.
Tại phòng khám đa khoa số 21 Phan Chu Trinh, quận Hoàn Kiếm.
Đến ngày 18 tháng 11, cả nước đã ghi nhận hơn 23 trường hợp tử vong vì covid mười chín.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có số ca tử vong lớn nhất với hơn 17.000 người, Bình Dương là hơn 2.500 người.
Mới đây, tin vui đến với người dân thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
Khi 100% người dân nơi đây vừa nhận kết quả xét nghiệm âm tính lần thứ 5 với SARS-CoV-2.
Sáng ngày 18 tháng 11, Chủ tịch UBND xã Tiến Thắng Nguyễn Văn Đường cho biết.
Diễn biến dịch COVID-19 tại ổ dịch thôn Bạch Chữ đang có chuyển biến tích cực.
Trong 2 ngày qua, thôn không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Kết quả phân tích mẫu xét nghiệm từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội gửi về cho biết.
Toàn bộ người dân thôn Bạch Chữ đã âm tính lần thứ năm với SARS-CoV-2.
Kết quả xét nghiệm lần này sẽ là cơ sở để ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín xã đánh giá tình hình dịch bệnh.
Và cân nhắc điều chỉnh phương án phong tỏa tại ổ dịch này, ông Nguyễn Văn Đường thông tin thêm.
Mặc dù tình hình dịch bệnh covid mười chín tại ổ dịch thôn Bạch Chữ đã có nhiều chuyển biến tốt.
Tuy nhiên, công tác kiểm soát dịch bệnh tại đây vẫn được chính quyền địa phương siết chặt.
Hiện hơn 1.700 hộ dân với khoảng 8 nhân khẩu vẫn đang được phong tỏa, cách ly.
Giám sát sức khỏe hàng ngày để chủ động xử lý tình huống khi có vấn đề phát sinh.
Sau khi ghi nhận trường hợp một cư dân là F0, chính quyền sở tại đã lập tức tạm phong tỏa tòa trung cư HH2A Linh Đàm.
Ở quận Hoàng Mai, Hà Nội để khoanh vùng truy vết dập dịch.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai cho biết.
Tại trung cư HH2A Linh Đàm vừa ghi nhận ca F, bệnh nhân là nữ sinh năm 1992 ở tầng 5 của tòa HH.
Trường hợp này được xác định là ca bệnh trong cộng đồng, chưa rõ nguồn lây.
Trước đó vào tối ngày 17 tháng 11, ngay sau khi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thông tin khẳng định.
Bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2, chính quyền sở tại đã tạm phong tỏa toàn bộ tòa nhà HH2A Linh Đàm.
Để tiến hành sàng lọc các trường hợp tiếp xúc người liên quan.
Bước đầu, lực lượng chức năng xác định có 5 trường hợp F1 liên quan đến nữ bệnh nhân này.
Hiện công tác truy vết vẫn đang được tiến hành.
Tòa nhà có hơn 700 căn hộ với khoảng hơn 2.000 cư dân.
Sau khi điều tra dịch tễ xong, địa phương sẽ thu hẹp vùng phong tỏa để tránh làm ảnh hưởng đến đời sống.
Sinh hoạt của cư dân tòa nhà.
Vị lãnh đạo phường Hoàng Liệt thông tin thêm.